Năm đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, tại nhà ông Phạm Văn Hoàng ở xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng 25 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền do Hồ Văn Tấn làm cái.
Tăng vật thu giữ hơn 82 triệu đồng và một số vật dụng liên quan khác.
Từ giữa tháng 10 năm 2021 đến nay, Tấn đã nhiều lần tổ chức các điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.